Không cùng nhịp đập với dân tộc, mọi điều tốt đẹp đều bị xuyên tạc, hướng lái tiêu cực. Trên nhiều trang mạng xã hội do các cá nhân tổ chức chống đối thù hằn với Việt Nam như Việt Tân, Tiếng Dân News, BBC, Tiếng Việt RFA đang lan truyền những luận điệu xuyên tạc, thiếu khách quan nhằm bôi đen vấy bẩn nền giáo dục Việt Nam.
Lợi dụng một số khó khăn, bất cập của nền giáo dục, chúng đã chụp mũ đổ lỗi cho chế độ, cho đảng, cho chính quyền.
Những kẻ này rêu rao rằng nền giáo dục hiện nay biến phụ huynh và học trò.
Thành chỗ đào tiền, lạm thu giáo dục, nền giáo dục phụ huynh phải chạy trường lớp, chạy điểm cho con.
Chúng còn tổ chức các diễn đàn online trên Facebook để dạy về cách làm giáo dục.
Không những vậy, chúng gieo rắc tư tưởng sùng ngoại, bài nội trong vấn đề giáo dục bằng cách ra sức quảng bá.
Tô vẽ khuếch trương nền giáo dục phương Tây và coi đó là điểm đến lý tưởng.
Con đường duy nhất để thế hệ trẻ Việt Nam có điều kiện làm rạng rỡ tương lai, mở mang tiền đồ của đất nước.
Mục tiêu mà các đối tượng hướng đến là làm suy giảm uy tín của nền giáo dục.
Phủ nhận thành tựu giáo dục dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhà nước, kích động tư tưởng bất mãn, chống đối với chính quyền.
Từ năm 2021 đến năm 2025. Trong kết quả xếp hạng, các nhà khoa học thế giới có thành tích xuất sắc về công bố khoa học trong 24 lĩnh vực đã có tên 10 nhà khoa học Việt Nam trong bảng xếp hạng trong 6 lĩnh vực.
Điều này phản ánh sự tiến bộ, nỗ lực và hội nhập không ngừng của các nhà khoa học Việt Nam đã được ghi nhận trên bản đồ khoa học của thế giới.

Dữ liệu cho các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp sử dụng để tuyển sinh.
Sẽ là không tương đồng nếu so sánh nền giáo dục Việt Nam với các nước phát triển hiện đại.
Việt Nam là nước đang phát triển, có thu nhập trung bình nhưng so với nhiều nước trong khu vực.
Việt Nam vẫn có tỷ lệ đi học rất cao, thậm chí cao hơn cả những nước có thu nhập nhiều hơn như Trung Quốc, Thái Lan, Ấn Độ.
Đồng thời, hệ thống giáo dục Việt Nam luôn được chú trọng, chất lượng giáo dục cũng đang được nâng cao.
vẫn có tâm tí cho rằng giáo dục là nền tiêu dục

Đối với những nhóm yếu thế trong xã hội, nhất là với đồng bào dân tộc thiểu số và các đối tượng chính sách, Việt Nam đã ban hành và triển khai nhiều chủ trương để đảm bảo việc tiếp cận giáo dục không ai bị bỏ lại phía sau.
Năm học mới này, cô và trò tại điểm trường Khẩu Cổ ở Lào Cai có một niềm vui mới khi bằng sự giúp đỡ của lực lượng công an cùng với bà con nhân dân, đường dây dẫn nước từ đầu nguồn đến nhà trường đã được hoàn thành, phục vụ tốt cho việc sinh hoạt và học tập ở đây.
Năm học vừa rồi thì tại điểm trường Khẩu Cồ thì không có nguồn nước sạch để dùng, thì chúng tôi đã phải vận động các bậc phụ huynh của các cháu xách nước ở nhà mang đi để phục vụ trong quá trình sinh hoạt ở tại điểm trường ạ.
Còn tại Đà Nẵng, trong năm học 2023-2024, thành phố sẽ chi hơn 408 tỷ đồng để hỗ trợ 100% học phí đối với trẻ mầm non và học sinh các cấp công lập và ngoài công lập theo mức đóng trường công.
Chính sách ý nghĩa và thiết thực này đã mang đến niềm vui trước ngày khai giảng.
Rất là phấn khởi và vui mừng, phấn khởi và vui mừng ở đây là vì là để giảm được cái gánh nặng phụ huynh của mình và giảm được một cái bớt khó khăn cho phụ huynh.
Học phí nó không có nhiều nhưng mà được miễn giảm trong vòng một năm thì nói chung là thành ra là mình được thành 3 năm rồi, thì thành ra số tiền cộng lại và cũng rất là nhiều và phụ huynh cũng rất là vui mừng.
2 năm sau, để giảm bớt ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19, không chỉ Đà Nẵng mà nhiều địa phương cũng hỗ trợ 100% học phí cho trẻ em mầm non và học sinh phổ thông theo quy định như Hải Phòng, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, các tỉnh thành khác hầu hết hỗ trợ ở mức 50%.
Còn tại cơ sở giáo dục cũng cố gắng chuẩn bị những điều kiện tốt nhất cho các em học sinh trước ngày khai giảng.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm đến sự phát triển của giáo dục đất nước.
Theo người, một dân tộc dốt là một dân tộc yếu.
Cả cuộc đời người chỉ có một sự ham muốn, ham muốn tột bậc là làm sao cho nước ta hoàn toàn độc lập.
Đồng bào ta ai cũng có cơm ăn áo mặc, ai cũng được học hành.
Thấm nhuần lời dạy của người cho đến tận ngày hôm nay, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo, coi giáo dục và đào tạo là quốc sách hàng đầu.
Nhìn lại lịch sử đã đi qua trong từng thời kỳ cách mạng, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Nền giáo dục của Việt Nam có sự cải cách, đổi mới và đạt được nhiều thành tựu quan trọng, góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp đổi mới, tự hào sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Thưa quý vị, Đảng, Nhà nước ta xác định giáo dục và đào tạo là quốc sách hàng đầu, là động lực then chốt để phát triển đất nước.
Những kết quả đã đạt được là minh chứng sinh động về thành tựu to lớn của nền giáo dục Việt Nam trong sự nghiệp cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Việc các đối tượng phản động cơ hội chính trị lợi dụng sự kiện vấn đề nóng để xuyên tạc tình hình đất nước, từ đó vu khống Đảng, nhà nước, kích động người dân chống đối chính quyền không phải là thủ đoạn mới mẻ, nếu không muốn nói đó là những giọng điệu lạc lõng, cũ rích.
Vì vậy, mỗi người dân cần tin tưởng vào chủ trương đường lối đổi mới giáo dục của Đảng và Nhà nước, đồng thời lên án, đấu tranh với những kẻ cố tình vu khống, bôi nhọ, phủ nhận những thành tựu vô cùng quan trọng của nền giáo dục Việt Nam.